Các tổ chức chính trị, xã hội các cấp và nhân dân đã có 32.064 ý kiến góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình với mục tiêu xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu đã tiếp tục nâng cấp hạ tầng như hệ thống thoát nước, bờ bo, vỉa hè bằng nguồn vốn đầu tư của nhà nước.
Từ đây, các ban thanh tra nhân dân, ban giám sát đầu tư cộng đồng đã thực hiện vai trò trong việc kiểm tra, giám sát quá trình thi công của nhà thầu.
Chất lượng công trình cũng như thu chi tài chính. Chúng tôi trên cơ sở là nghiên cứu các cái hồ sơ thiết kế của bên thiết kế về xây dựng, đồng thời là trực tiếp tham gia theo dõi, giám sát thường xuyên đối với công trình để làm sao yêu cầu nhà thầu thực hiện cho đúng với cái thiết kế, đồng thời là bảo đảm công trình chất lượng cho tốt. Chúng tôi tập trung vào các cái công tác phát triển kinh tế, rồi thì công tác quản lý đất đai và triển khai xuống đến các cái thôn xóm để người ta cùng phối hợp với mình, người ta tổ chức các cái hoạt động giám sát có hiệu quả.
Song song với hoạt động giám sát, nội dung phản biện cũng dần được quan tâm, góp phần điều chỉnh các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, xây dựng hệ thống chính trị ở các địa phương.
Xã Địch Giáo, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình những năm trước vẫn xem cây lúa là cây trồng chính, chiếm diện tích lớn ở xã.
Tuy nhiên sau nhiều năm, người dân cho biết trồng lúa chỉ đủ ăn, không làm giàu được.
Một vài hộ dân trong xã đã thử nghiệm chuyển sang trồng cây bí, các cây rau củ khác.
Sau khi thu hoạch và cho hiệu quả kinh tế cao, các hộ gia đình này đã đề xuất với chi bộ cũng như chính quyền địa phương để nhân rộng mô hình.
Hiện nay trong 1-2 năm nông diện tích tầm 7 ha. Về ý kiến đóng góp của bà con thì cũng đồng tình.
Nhất trí với cái mô hình này.
Ủy chi bộ của xóm ấy, lãnh đạo làm sao đưa cái diện tích nông lên hơn, nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Kết quả của việc tham gia phản biện, đóng góp ý kiến của người dân tại các hội nghị do xã tổ chức giúp cấp ủy, chính quyền điều chỉnh chương trình phát triển kinh tế.
Phù hợp với điều kiện tự nhiên và nguyện vọng của người dân, hoàn thành mục tiêu xóa đói giảm nghèo, nâng cao thu nhập cho người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc phản ảnh của người dân là chính đáng.
Từ cái việc đó thì thông qua cái hoạt động phản biện này.
Đã tạo cho điều kiện để mà cấp ủy Đảng, chính quyền xem xét lại những nội dung đó để chúng ta làm tốt hơn thôi, không có vấn đề gì cả.
Tôi cho là rất tốt, như vậy là rất tốt.
Và như vậy là dân sẽ đồng thuận, dân sẽ ủng hộ với cái chủ trương đó.
Từ đó và cái việc thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của địa phương nó sẽ tốt lên hơn lên.
Năm 2013, Bộ Chính trị ban hành quyết định 214.
Kèm theo bản quy chế giám sát và phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị, xã hội.
Trong đó quy định rõ quyền hạn và nội dung mà Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội được tham gia.
Tuy nhiên trên thực tế, vai trò giám sát phản biện xã hội của mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân ở một số nơi chưa thường xuyên, hiệu quả còn thấp.
Nhất là giám sát việc tu dưỡng, rèn luyện đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên.
Phản biện chưa được phát huy vì còn có ý kiến cho rằng đây là nội dung nhạy cảm mang tính chống đối.
Hội nghị phản biện thì cơ sở còn rất là băn khoăn. Hai nữa là khi mà tổ chức phản biện thì trong cái nội dung trong cái hội nghị phản biện thì thường là đại biểu dự hội nghị vẫn còn thụ động và các đồng chí mà tổ chức hội nghị vẫn phải chủ động gợi ý và các đánh giá các cái nội dung.
Các cái nội dung người dự hội nghị thì không thường thường là có ít ý kiến đối với các cái nội dung phản biện.
Mặc dù là trong mỗi cuộc giám sát về những lĩnh vực gì thì chúng tôi đều có cái ban tư vấn.
Mời cái ban tư vấn và mời những cái cơ quan chuyên môn thuộc cái lĩnh vực đấy tham gia cái đoàn giám sát.
Tuy nhiên thì nó cũng là cái hoạt động nó còn đang.
Mới và cũng còn đang kiêm.
Nói chung là nó không phải là chuyên về cái giám sát cho nên là nó cũng kết quả nó đôi việc.
Đôi cuộc giám sát nó cũng còn có cái sự hạn chế.
Một tồn tại khác được đề cập là việc giải quyết những hạn chế và vi phạm được chỉ ra sau khi giám sát.
Phản biện còn mang tính hình thức, khiến các tổ chức cá nhân giảm bớt sự quan tâm.
Tinh thần đấu tranh đối với nội dung này.
Việc mà giải quyết theo đến cùng những nội dung mà giám sát đã chỉ ra.
Thì là vẫn còn có những cái khó khăn.
Vẫn có cái tình trạng nể nang là chưa theo đến cùng cái nội dung giám sát.
Tóm lại, nội dung giám sát chỉ là đề xuất kiến nghị và để đó thực hiện được thì là cũng tốt.
Mà nếu không thực hiện được thì sang năm lại có cái kiến nghị tiếp thôi.
Giám sát và phản biện xã hội đang trở thành một nhu cầu tất yếu khách quan so với giai đoạn trước.
Đòi hỏi sự chung tay của toàn xã hội cùng Đảng, Nhà nước giải quyết các vấn đề quan trọng.
Phát huy dân chủ, nâng cao trình độ nhận thức.
Về giám sát và phản biện được xem là giải pháp để đẩy mạnh nội dung này.

Nhà nước, Sở Tư pháp, ví dụ như Sở Kế hoạch Đầu tư, hoặc là phân công chỉ đạo một số các đồng chí là ủy viên thường trực, trưởng các ban chuyên môn của Mặt trận Tổ quốc tỉnh trực tiếp về dự các hội nghị tập huấn và hướng dẫn kỹ năng. Có giám sát tốt thì kiểm tra mới tốt, mà có kiểm tra tốt thì mới giám sát được. Nếu anh biết dựa vào dân để dân phát hiện thì và đề xuất cái cách giải quyết như thế nào thì có lẽ là ngăn chặn được rất nhiều.
Chúng ta cần một cái chế tài để làm sao nhân dân có được thông tin.
Để làm sao nhân dân có được hành lang, có thông tin, có hành lang, biết được sự việc, biết được con người, biết được cán bộ.
Thì như thế mới giám sát được, chứ chúng ta cứ nói giám sát một cách chung chung thì quả thực rất là khó.
Có thể khẳng định, hoạt động giám sát và phản biện xã hội đã giúp người đứng đầu cấp ủy, chính quyền.
Lắng nghe những tâm tư, nguyện vọng của quân chúng, chỉ đạo giải quyết kịp thời những vấn đề bức xúc nảy sinh ở cơ sở.
Tuy nhiên chỗ này, chỗ khác, nội dung này vẫn chưa thể hiện được vai trò trong mọi mặt của đời sống.
Vì vậy, dự thảo báo cáo chính trị tại Đại hội 13 của Đảng tiếp tục đặt ra vấn đề cần thiết lập đồng bộ.
Gắn kết cơ chế giám sát, phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị, xã hội và nhân dân.
Làm cơ sở xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.